Thưa quý vị và các bạn, từ đêm nay trở đi, miền Bắc sẽ bước vào một chu trình tăng nhiệt trở lại.
Dưới tác động của khối không khí lạnh yếu và vẫn lệch đông, đêm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn tiếp tục xảy ra tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc trong khoảng 13 mười năm độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng nhiệt độ nhỉnh hơn ở ngưỡng 15 mười sáu độ.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu thêm, những cơn mưa nhỏ, mưa phùn.
Và tình trạng sương mù ở các tỉnh thành phía đông chỉ còn xuất hiện trong buổi sáng.
Đến trưa và chiều mai, miền Bắc trời khô ráo hơn, nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ tăng dần.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 17 cho đến 20 độ.
Dưới tác động của không khí lạnh trong đêm nay, mức nhiệt thấp nhất ở Thanh Hóa.
Trở vào đến Hà Tĩnh sẽ từ 15 cho đến 17 độ. Với mức nhiệt thấp như vậy cộng thêm những cơn mưa nhỏ.
Nên Bắc miền Trung cũng khá là rét.
Sang ngày mai, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, các tỉnh phía Bắc miền Trung.
Trời còn có mây nhiều nhưng mưa thì không còn. Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này.
Tăng lên 21 hai mươi ba độ. Với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ sẽ từ 23 đến 25 độ. Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt nhỉnh hơn, giao động từ 26 đến 29 độ.
Ở các tỉnh thành phía Nam hầu như không chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Vì thế tại Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết cũng chưa có nhiều biến động.
Đêm nay không nơi nào có mưa.
Sang ngày mai, hai khu vực tiếp tục có nắng sớm nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên sẽ từ 27 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ có mức nhiệt giao động từ 32 cho đến 34 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ 23 hai mươi chín độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp năm.
Nhiệt độ 26 cho đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.